Tiếp tục với các vấn đề về giao thông. Thưa quý vị, vào khoảng 21 h 50 phút ngày 28 tháng 8 trên tuyến quốc lộ 24B đoạn qua thôn Ngọc Thạch, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giữa hai xe máy làm một thanh niên tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Theo đó, vào thời điểm trên, xe máy mang biển số 76C1 14675 do anh Nguyễn Văn Phương sinh năm 1985, trú tại xã Tịnh An điều khiển theo hướng Đông Tây, va chạm với xe máy mang biển số 81C1 04429 do anh Võ Thành Quốc sinh năm 1997, trú ở xã Tịnh Châu điều khiển theo chiều ngược lại.
Do chạy với tốc độ nhanh dẫn đến va chạm quá mạnh nên hậu quả của vụ tai nạn làm anh Võ Thành Quốc tử vong trên đường đi cấp cứu.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.